Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong số 57 dự án BOT do cơ quan này quản lý.
Có 27 dự án có doanh thu tăng và 26 dự án có doanh thu giảm so với hợp đồng.
Bốn dự án còn lại do mới vận hành khai thác nên chưa đánh giá.
Các dự án gồm tuyến Thái Nguyên, chợ mới và nâng cấp quốc lộ 3, cầu Hạc Trì.
Quốc lộ 38 đoạn nối quốc lộ 1 với quốc lộ 5, quốc lộ 2 đoạn tránh thành phố Vĩnh Yên.
Quốc lộ 1 đoạn qua Bình Định và đoạn qua Quảng Ngãi.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, nguyên nhân là do lưu lượng thực tế thấp hơn so với dự kiến hợp đồng.
Phân chia lưu lượng phương tiện sang tuyến đường song hành, giảm giá vé dịch vụ sử dụng đường bộ.
Và giảm giá cho khu vực lân cận trạm thu phí.
Trạm thu phí chưa được đưa vào khai thác theo quy định trong hợp đồng.
Hoặc thời gian đưa vào thu phí chậm so với hợp đồng.